Tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu Đảng bộ Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam lần thứ 24, nhiệm kỳ 2020.
Trong nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng ủy tập đoàn đã lãnh đạo chỉ đạo công tác tái cơ cấu tập đoàn.
Theo các quyết định của Thủ tướng Chính phủ và đạt được kết quả khá toàn diện trên nhiều lĩnh vực.
Các chỉ tiêu về lãnh đạo nhiệm vụ chính theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ VNPT lần thứ 18 cơ bản đều đạt được và hoàn thành vượt mức.
Tốc độ lợi nhuận bình quân đạt gần 17% một năm, vượt so với chỉ tiêu đề ra là 15% một năm.
Nộp ngân sách nhà nước trong giai đoạn 2015-2019 đạt hơn 23.000 tỷ đồng, tốc độ tăng trưởng bình quân đạt chỉ tiêu đề ra.
Đặc biệt, Đảng bộ Tập đoàn VNPT đã lãnh đạo và hoàn thành các nhiệm vụ chính trị và công ích nhà nước.
Đồng thời tập đoàn cũng phối hợp với Cục Bưu điện Trung ương triển khai kết nối liên thông trục văn bản điện tử.
Theo nghị quyết 36A NQCP về chính phủ điện tử, tổ chức thành công các phiên họp trực tuyến của chính phủ.
Và các ban bộ ngành địa phương khi được yêu cầu.
Để thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới và để tiếp tục khẳng định vị trí là một doanh nghiệp nhà nước hàng đầu.
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin viễn thông của đất nước, hướng tới mục tiêu trở thành nhà cung cấp dịch vụ số hàng đầu.
tại việt nam vào năm hai nghìn hai mươi
2025 và trở thành trung tâm giao dịch số tại châu Á vào năm 2030, Đảng bộ, tập đoàn cần phải thực hiện tốt những phương hướng.
Nhiệm vụ, mục tiêu đã đề ra.